Nhận được tin báo, nhiều xe ô tô khi dừng đỗ ven đường đã bị mất tài sản giá trị.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Đức Thắng và Nguyễn Văn Đắc cùng chú tại huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 5, Đắc chở Thắng bằng xe máy đi dọc tuyến đường lên Tây Nguyên.
Tìm kiếm các xe ô tô dừng đỗ ven đường để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 5, tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện chiếc xe ô tô bán tải đang dừng đỗ ven đường.
Đắc dùng dụng cụ mang theo mở cửa xe, trộm hai chiếc điện thoại di động.
Đến dạng sáng cùng ngày tại phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa.
Hai đối tượng tiếp tục đột nhập một xe ô tô tải lấy trộm túi xách bên trong có 170 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến 1 giờ ngày 20 tháng 5, công an thành phố Gia Nghĩa phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ Đắc và Thắng khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Thu giữ 170 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động cùng với các dụng cụ gây án.
Đắc là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.